Thời gian qua, Bộ Quốc phòng đã chủ trì phối hợp với các cơ quan thực hiện đầy đủ trình tự.
Thủ tục soạn thảo theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Đồng thời tiến hành lấy ý kiến của các bộ ngành địa phương.
Hầu hết các ý kiến đều thống nhất với đề xuất hoàn thiện hệ thống pháp luật về xây dựng.
Quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia, khu vực biên giới và xây dựng bộ đội biên phòng.
Bảo đảm thống nhất với hiến pháp và các văn bản pháp luật liên quan.
Bộ đội Biên phòng Việt Nam thành lập từ ngày 3 tháng 3 năm 19.
Qua một quá trình dài, đất nước có rất là nhiều thay đổi.
Có mỗi giai đoạn khác nhau, có những cái tình huống của đất nước khác nhau.
Nhưng cũng từ đó là lực lượng biên phòng Việt Nam đã lớn mạnh lên rất nhiều.
Và nhiệm vụ biên phòng cũng đã có những cái thay đổi lớn.
Và tôi cho rằng là cái việc ban hành luật.
Biên phòng là cần thiết.
Bên cạnh cái phát huy cái vai trò nòng cốt của lực lượng biên phòng.
Thì chắc chắn rằng là khi được nâng cấp lên thành luật biên phòng Việt Nam.
Thì cái vai trò trách nhiệm của cấp ủy chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể các cấp.
Thì sẽ có cái sự chỉ đạo phối hợp đồng bộ toàn diện hơn với lực lượng biên phòng.
Có cái luật biên phòng Việt Nam.
Thì sẽ quy định các cái hoạt động rất cơ bản về biên phòng.
Của cả dân tộc, của cả hệ thống chính trị.
Đó là huy động sức mạnh của quốc gia trong việc xây dựng các cái nhân tố.
Tạo thành nguồn lực và tạo thành sức mạnh để chúng ta quản lý.
Bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia.
Và chúng ta cũng tuyên bố với các cái nước khác trên thế giới.
Đặc biệt là các nước láng giềng về chính sách của biên phòng Việt Nam chúng ta.